Chiều ngày 22 tháng 8 tại phường Hà Phong, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, lễ khởi công dự án đường bao biển nối thành phố Hạ Long với thành phố Cẩm Phả đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Việc xây dựng tuyến bao biển Hạ Long Cẩm Phả đã góp phần hình thành trục phát triển không gian, kết nối các đô thị quan trọng và tạo động lực phát triển chuỗi đô thị phía đông của tỉnh Quảng Ninh.
Dự án đường bao biển nối thành phố Hạ Long với thành phố Cẩm Phả được thiết kế theo tiêu chuẩn cấp 3 đồng bằng với 4 làn xe cơ giới, chiều dài 18,7 km, rộng 18 m, với tổng vốn 1.364 tỷ đồng.
Tuyến đường góp phần giảm tải lưu lượng giao thông cho quốc lộ 18, tạo điều kiện cho phát triển thương mại, du lịch, dịch vụ, góp phần hoàn thiện tuyến đường bộ ven biển, hình thành nhiều cảng bến và khu đô thị dọc theo tuyến.
Đường bao biển nối thành phố Hạ Long với thành phố Cẩm Phả.
Sẽ góp phần làm đồng bộ trục đường bao biển đẹp, hiện đại, kéo dài từ bãi cháy Hạ Long cho đến Cẩm Phả, một trục đường du lịch đẳng cấp, kết nối Vịnh Hạ Long và Vịnh Bái Tử Long, phù hợp với quy hoạch tổng thể tuyến đường bộ ven biển Việt Nam của chính phủ.